Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Nga Putin đã có cuộc gặp gỡ báo chí ngay tại dinh thự của Tổng thống.
Phát biểu trước đông đảo phóng viên báo chí hai nước và quốc tế, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga không ngừng được củng cố phát triển.
Cùng nhau làm sâu sắc hơn quan hệ chính trị, tăng cường gắn bó chiến lược và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai nước.
Trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng, kỹ thuật quân sự.
Tổng Bí thư cho biết tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí cho rằng việc duy trì hòa bình, ổn định, tăng cường lòng tin lẫn nhau.
Là các nhân tố cốt lõi nhằm bảo đảm phát triển ổn định khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Các tranh chấp biên giới, lãnh thổ và các tranh chấp khác tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cần phải được giải quyết bằng biện pháp hòa bình.
Tổng thống Vladimir Putin nhấn mạnh Liên bang Nga và Việt Nam có mối quan hệ đặc biệt quan trọng.
Hai bên duy trì thường xuyên đối thoại chính trị. Nga và Việt Nam là hai nước đối tác chiến lược toàn diện.
Mối quan hệ đó không ngừng phát triển dựa trên cơ sở tôn trọng, công bằng và lợi ích chiến lược của nhau.
Hai nước tiếp tục hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, đồng thời phối hợp chặt chẽ trên trường quốc tế.
Điều này đặc biệt có ý nghĩa khi hai bên có lập trường giống nhau trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên chú trọng phát triển quan hệ kinh tế, thương mại, thống nhất triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Tiếp tục thực hiện các thỏa thuận đã đạt được.
Tổng thống Putin nhấn mạnh chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tạo động lực mới đưa quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước phát triển sâu rộng.